Rau mùi là một loại gia vị rất phổ biến trong các bữa cơm của người Việt.
Ngoài làm rau gia vị, rau mùi còn là một vị thuốc chữa bệnh.
Đặc điểm của cây rau mùi.
Rau mùi còn gọi là hồ tuy, hương tuy, nguyên tuy, ngò, ngổ, ngổ thơm.
Quả mùi, ta thường gọi nhầm là hạt mùi, là quả chín, phơi hay sấy khô của cây mùi.
Mùi còn được gọi là Hồ Tùy vì Hồ là nước Hồ, tên Trung Quốc đặt cho các nước Ấn Độ, Trung Á.
Tuy là ngọn và lá tản mát.
Xưa kia, Trương Khiên người Trung Quốc đi sứ nước Hồ, mang giống cây này về có lá thưa thớt, tan mát.
Cây mùi sống hàng năm, cao 0,35 đến 0,50 m, thân nhẵn, phía trên phân nhánh, lá ở gốc có cuống dài.
Lá chét hình hơi tròn và bản thân lại thường xẻ thành ba thùy.
Mép thùy có khía răng tròn và to. Những lá phía trên có chết chia thành những thùy hình sợi nhỏ, nhọn.
Toàn thân và lá có mùi thơm dễ chịu, hoa trắng hơi hồng, họp thành tán gồm 3 đến 5 gọng, không có tổng bao.
Tiểu bao gồm 2 đến 3 lá chết đính ở một phía.
Quả bế đôi hơi hình cầu, nhẵn, dài 2,5 đến 4 mm, gồm hai nửa phân liệt quả, mỗi nửa có 4 sống thẳng và hai sống chung.
Cho cả hai nửa.
Cây mùi được trồng phổ biến ở khắp nước ta nhưng chỉ thấy để lấy làm gia vị hay một số ít dùng trong ngày Tết nấu nước tắm cho thơm.
Tại nhiều vùng ở ven Địa Trung Hải, Trung Á, Ấn Độ, Trung Quốc.
Người ta trồng đại quy mô để lấy quả làm thuốc và cất tinh dầu dùng trong công nghiệp nước hoa.
Cây mùi rất ưa đất kiềm, mát, dễ hút nước, cày bừa kỹ, tránh nơi đất sét và râm mát vì cây mùi ưa ánh sáng.
Quả chín tới đâu?
Thu hái tới đấy để tránh cho những quả chín quá khỏi rụng.
Hái toàn tán, phơi nắng cho khô rồi đập lấy quả, tiếp tục phơi nắng cho khô và bảo quản tránh ẩm.
Khi khô, quả mất mùi hôi và trở thành mùi thơm dễ chịu.
Ngoài quả ra, người ta còn dùng cả rễ và lá để làm thuốc.
Trong quả mùi có 0,3 đến 0,80, có khi tới 1% tinh dầu.
Ngoài ra còn 13-20% chất béo, 16-18% chất protein.
Cellulosa và 13% chất không nitơ.
Thành phần chủ yếu của tinh dầu là 70 đến 90% linalool.
Trong lá và thân cũng chứa trên dưới 1% tinh dầu.
Công dụng và liều dùng.
Theo sách Những cây thuốc và vị thuốc Việt Nam của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Tất Lợi.
Quả mùi là một vị thuốc được dùng trong đông y và tây y.
Tây y dùng quả mùi làm thuốc trung tiện, làm dễ tiêu, kích thích và giúp tiêu hóa.
Công nghiệp nước hoa, hương liệu cho chè và rượu mùi dùng nhiều hơn nữa.
Tính chất quả mùi theo tài liệu cổ, vị cay, tính ôn, có tác dụng phát tán.
Thúc đậu sởi cho mọc, trừ tà khí, khu phong, long đờm, dùng làm thuốc mạnh dạ dày.
Tiêu cơm, thông khí ở bụng dưới, lợi đại tiểu trường, sởi đậu không mọc.
Hiện nay, quả mùi được dùng thúc sợi đậu mọc, tán quả mùi.
Hòa vào rượu mà phun thì đậu sợi mọc ngay.
Ngoài ra còn dùng làm thuốc giúp tiêu hóa, chữa ho, ít sữa.
Mỗi ngày dùng 4 đến 10 gram quả mùi hoặc 10 đến 20 gram lá cây tươi dưới dạng thuốc sắc hoặc ngâm rượu.
Đơn thuốc có quả mùi theo kinh nghiệm.
Quả mùi 80 g tán nhỏ, rượu 100 ml, nước 100 ml, đun sôi, đậy kín tránh bay hơi.
Lọc bỏ bã, phun từ đầu đến chân, trừ mặt. Đậu sẽ mọc ngay, kinh nghiệm dân gian.
Đẻ xong cạn sữa. Quả mùi 6 g.
Nước 100 ml, đun sôi trong 15 phút, chia hai lần uống trong ngày.
Mặt có những nốt đen, quả mùi sắc nước rửa luôn, nốt đen sẽ dần biến mất.